Tiếp tục với thông tin liên quan đến vụ Việt Á.
Thưa quý vị và các bạn, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 38 bị can.
Trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn.
Để trục lợi xảy ra tại Công ty Cổ phần Việt Á và các đơn vị liên quan.
Liên quan đến vụ án, bị can Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Và Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và đưa hối lộ. Trong đó, Chủ tịch Việt Á bị cáo buộc đưa hối lộ hơn 106 tỷ đồng.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á bị cáo buộc đưa hối lộ hơn 32 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế bị cáo buộc nhận hối lộ 2,25 triệu đô la Mỹ, tương đương.
Hơn 51 tỷ đồng.
Ngoài ra còn 5 bị can khác bị cáo buộc nhận hối lộ gồm ông Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương.
Nhận hối lộ 27 tỷ đồng.
Ông Trịnh Thanh Hùng, Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Nhận hối lộ 350.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 8 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, nguyên Vụ trưởng Vụ Trang thiết bị và Công trình Y tế, Bộ Y tế.
Nhận hối lộ 300.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 6,9 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Huỳnh, Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Nguyên thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế nhận hối lộ hơn 53 tỷ đồng.
Trong đó chuyển cho ông Nguyễn Thanh Long hơn 49 tỷ đồng và sử dụng cá nhân 4 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Nam Liên, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính Bộ Y tế.
Nhận hối lộ 100.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 2,3 tỷ đồng.
Trong số những người bị truy tố còn có ông Chu Ngọc Anh, nguyên Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Nguyễn Văn Trịnh, cựu cán bộ Văn phòng Chính phủ.
Cơ quan điều tra xác định ông Nguyễn Thanh Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Làm trái các quy định của pháp luật, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.